Nhân chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và tặng quà cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, vượt khó học giỏi tại Trung tâm nuôi dạy trẻ em khó khăn thành phố Đà Nẵng, làng Hy vọng Đà Nẵng. Đây là một trong những đơn vị thuộc Hội Bảo trợ Phụ nữ và Trẻ em nghèo bất hạnh của thành phố Đà Nẵng.
Trung tâm nuôi dạy trẻ em khó khăn thành phố Đà Nẵng, Làng Hy vọng Đà Nẵng được thành lập từ năm 2002, hiện đang nuôi dạy 113 trẻ em từ 6 đến 18 tuổi, có 57 em thuộc thành phố Đà Nẵng và 56 em thuộc tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, nhưng khi được nuôi dạy tại đây, các em đã nỗ lực vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Kết thúc năm học vừa qua, có gần 62% số học sinh đạt học lực giỏi và khá.
99% học sinh đạt hạnh kiểm tốt.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2017 và xét tuyển đại học, 12 trên 12 em đã tốt nghiệp và 11 trên 12 em đỗ đại học cao đẳng.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những nỗ lực của đội ngũ cán bộ và trung tâm đã không ngừng cố gắng vận động được nhiều nguồn tài trợ để giúp đỡ nuôi dạy các em nên người.
Đồng thời đề nghị lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cùng các ngành liên quan tạo mọi điều kiện thuận lợi để các em được chăm sóc một cách tốt nhất.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cùng một phần quà cho các em có thành tích học tập xuất sắc nhất tại trung tâm.
Đây là những món quà ý nghĩa, động viên các em vươn lên trong cuộc sống, học tập để trở thành những công dân tốt cho xã hội.